Tiếp theo là thông tin mà chúng tôi mới thực hiện.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 3 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Và hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương.
Tham dự hội nghị có các phó thủ tướng chính phủ, các bộ trưởng, lãnh đạo các cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc Chính phủ, Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và đại diện một số tập đoàn kinh tế nhà nước.
Phiên họp tập trung thảo luận, đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và quý 1 năm.
2024, tình hình giải ngân vốn đầu tư công và ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Tình hình triển khai nghị quyết 01 năm 2024 của Chính phủ, công tác chỉ đạo điều hành của Chính phủ trong tháng 3 và quý 1 năm 2024.
Báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2023 cùng một số nội dung quan trọng khác.
Tháng 3 và quý I năm nay.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Tình hình kinh tế xã hội tiếp tục chuyển biến tích cực toàn diện.
Kết quả tháng 3 cao hơn tháng 1 và tháng 2, tình hình quý 1 năm 2024 khởi sắc hơn quý 1 năm 2023 trên hầu hết các lĩnh vực.
Tăng trưởng GDP quý 1 đạt 5,66%, vượt kịch bản đề ra tại nghị quyết 01 năm 2024 của Chính phủ và cao nhất so với cùng kỳ kể từ năm 2020.
Kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn được bảo đảm.
Kim ngạch xuất nhập khẩu tháng 3 đạt 65 tỷ usd, tăng 35,6 so với tháng trước.
Thu ngân sách nhà nước quý I đạt 31,7 dự toán năm, tăng 9,8 so với cùng kỳ.
Thị trường chứng khoán phục hồi tích cực, chỉ số VN Index tăng trên 13%, giá trị giao dịch tăng 28.
Giải ngân vốn đầu tư công đạt gần 14% kế hoạch năm, thu hút FDI đạt 6,17 tỷ đô la Mỹ, tăng 13.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội được chú trọng, đời sống nhân dân được cải thiện, chính trị xã hội ổn định.
Quốc phòng an ninh được tăng cường, đối ngoại được đẩy mạnh, uy tín, vị thế đất nước tiếp tục được nâng lên.
Bên cạnh kết quả đạt được, một số ngành sản xuất công nghiệp phục hồi chậm, các lĩnh vực dịch vụ ăn uống.
Giải trí chưa phục hồi rõ nét, hoạt động sản xuất kinh doanh trong một số lĩnh vực còn khó khăn.
Số doanh nghiệp rút khỏi thị trường còn lớn, mặc dù mặt bằng lãi suất cho vay giảm.
Nhưng lãi suất đối với các khoản dư nợ hiện tại còn cao, tiếp cận vốn còn khó khăn.
Về đầu tư công còn 32.000 tỷ đồng chưa phân bổ, có nguy cơ thiếu cát san lấp nền cho các dự án giao thông.
Các công trình trọng điểm, đặc biệt là ở vùng đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh phía Nam.
Công tác triển khai các quy hoạch đã được phê duyệt còn chậm, khó khăn vướng mắc trên thị trường bất động sản.
Từng bước được xử lý nhưng giao dịch phục hồi còn chậm.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, từ quý 2 này chúng ta phải thực hiện cao nhất, tốt nhất.
Phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu, chỉ tiêu trong năm 2024 với tinh thần quyết tâm khắc phục mọi khó khăn.
Vượt qua mọi thách thức, quyết tâm thực hiện không nói không, không nói khó, không nói có mà không làm.
Không được chủ quan lơ là, mất cảnh giác với phương châm thắng không kiêu, bại không nản.
Quyết tâm bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm vì lợi ích chung.
Nghĩ thật, nói thật, làm thật, hiệu quả thật, quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh cho doanh nghiệp, bảo đảm người dân doanh nghiệp được hưởng thụ thật.
Quyết tâm nỗ lực phấn đấu cao nhất để đạt kết quả tốt nhất trong năm 2015.
Cùng với đó là bảo đảm thực hiện đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Theo kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị, lãnh đạo chủ chốt, các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ.
Bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, các cân đối lớn của nền kinh tế và kiểm soát lãm phát.
Bảo đảm phát triển lành mạnh, công khai, minh bạch các loại thị trường.
Bảo đảm đầy đủ điều kiện để triển khai chế độ tiền lương mới từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Bảo đảm an sinh xã hội, an ninh an toàn, an dân, tăng cường phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu từng bộ ngành địa phương rà soát kỹ các nhiệm vụ của tháng 4.
Gắn với nhiệm vụ cả năm và tập trung chỉ đạo tổ chức thực hiện hiệu quả.
Các bộ trưởng, trưởng ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương tiếp tục quán triệt.
Thực hiện đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Theo các nghị quyết kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị, lãnh đạo chủ chốt.
Nhất là các chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tập trung triển khai quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm.
Tạo động lực phát triển bứt phá trong năm 2024.